Theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày 4 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày có 3.501 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 7.291.808 liều.
Tối ngày 4 tháng 8, Việt Nam cũng có thêm 3.351 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc trong ngày là 7.623 ca.
Chiều ngày 4 tháng 8, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo.
Trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19, ghi nhận thêm 256 ca tử vong tại 13 tỉnh thành phố.